Bộ Y tế cho biết đã có hơn 4,18 triệu liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm chủng tại Việt Nam.
Còn vào sáng nay thì Việt Nam có thêm 1.438 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh vẫn chiếm nhiều nhất với 1.071 ca.
Đến nay, Việt Nam ghi nhận tổng cộng 42.288 bệnh nhân.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh trên địa bàn, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ triển khai tiêm 1 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Cho người dân thuộc đối tượng dễ tổn thương, đối tượng có nguy cơ cao kể từ ngày 18 tháng 7.
Đây là đợt tiêm chủng thứ 5 của thành phố, dự kiến sẽ kéo dài trong vòng 2 tuần.
Theo đó, thành phố sẽ thành lập 312 điểm tiêm chủng tại các trạm y tế quận, huyện.
Mỗi quận huyện sẽ tiêm một điểm tiêm ngoài và có sự hỗ trợ của một số bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Để tiêm chủng cho các đối tượng đặc biệt.
Dự kiến là mỗi ngày mỗi điểm sẽ tiêm 120 người so với công suất tối đa 200 người theo quy định của Bộ Y tế.
Điều này giúp bảo đảm giãn cách trong bối cảnh thành phố đang thực hiện nghiêm chỉ thị số 16.
Được biết, đối tượng tiêm vaccine lần này là những người dễ bị tổn thương.
Và nằm trong các vị trí nguy cơ rất cao và nguy cơ cao trên địa bàn quận huyện.
Thường xuyên di chuyển tiếp xúc trong cộng đồng, người lớn tuổi có bệnh nền.
Ngoài ra còn có nhóm ưu tiên theo nghị quyết số 21.
Sáng nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt được tử tù Nguyễn Kim An, sinh năm 1995, quê huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Sau khi đối tượng này bỏ trốn khỏi trại tạm giam Chí Hòa từ ngày 13 tháng 7.
Nguyễn Kim An là đối tượng bị Tòa án nhân dân cấp cao tại tp Hồ Chí Minh tuyên tử hình về hai tội giết người và cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 15 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã bị can về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Nguyễn Kim An là đối tượng đã sát hại Lưu Vĩnh Đạt, trú tại quận Bình Tân vào đêm ngày 26 tháng 2 năm 2000.
An và Đạt là bạn học tại Trung tâm Công nghệ và Nội dung số VTC, quận Bình Tân, tp Hcm.
Do biết Đạt có tài sản nên An đã.
Nảy sinh ý định sát hại bạn để cướp bán lấy tiền tiêu xài.
Giữa năm 2015, An bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên án tử hình.
Trong phiên xử phúc thẩm, Tòa án Nhân dân cấp cao tuyên phạt y án.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn các tỉnh, đối tượng Phạm Tuấn Anh.
Trú tại xã Vĩnh Hồng, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương, vừa bị công an huyện Cẩm Giang khởi tố bắt giam.
Từ tháng 2 năm 2021 đến khi bị bắt vào đầu tháng 7.
Tuấn Anh đã thực hiện 3 vụ trộm cắp xe máy tại các tỉnh Yên Bái, Hưng Yên và Hải Dương.
Và một vụ lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản cũng liên quan đến xe máy trên địa bàn huyện Cẩm Giàng.
Tổng số tiền qua các vụ việc được làm rõ là 100 triệu đồng.
Thưa quý vị, ngày 15 tháng 7 thì Bộ Y tế đã phê duyệt có điều kiện vaccine cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch COVID-19.
Đối với vaccine phòng covid 19 Johnson sản xuất tại công ty trách nhiệm hữu hạn Johnson Johnson Việt Nam cung cấp.
Đây là vaccine Mỹ nhưng sản xuất tại Bỉ và Hà Lan, chỉ tiêm một mũi.
Việc cấp phép dựa trên đề nghị của công ty trách nhiệm hữu hạn Johnson Johnson Việt Nam dựa trên dữ liệu an toàn tính đến ngày 3 tháng 7.
Bộ Y tế giao Cục Quản lý Dược cấp phép nhập khẩu vaccine Janssen theo quy định và thực hiện đúng quy định của pháp luật về quản lý nhập khẩu, quản lý chất lượng vaccine nhập khẩu.
Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo có trách nhiệm lựa chọn đơn vị có đủ điều kiện đánh giá tính an toàn, hiệu quả của vaccine trên cơ sở ý kiến tư vấn.
Của Hội đồng tư vấn sử dụng vaccine, sinh phẩm y tế của Bộ Y tế trong quá trình sử dụng. Công ty trách nhiệm hữu hạn Johnson Johnson Việt Nam có trách nhiệm phối hợp với các cơ sở sản xuất vaccine.
Kịp thời phản hồi các yêu cầu từ Bộ Y tế Việt Nam để bổ sung dữ liệu hoặc các yêu cầu khác cũng như đảm bảo chất lượng các lô vaccine nhập vào Việt Nam.
Đây là vaccine thứ 6 được Việt Nam phê duyệt sau AstraZeneca, Sputnik V, Pfizer, Sinopharm và Moderna.
Mô hình.
Tổ Covid cộng đồng được triển khai trên cả nước từ những ngày dịch bệnh COVID-19 mới xâm nhập vào Việt Nam và được xem là cánh tay nối dài, hỗ trợ đắc lực cùng với các lực lượng khác, góp phần không nhỏ trong thành công của công tác phòng chống dịch bệnh suốt thời gian qua.
Và trong đợt dịch lần này, ngay sau khi có những diễn biến mới, các tổ Covid cộng đồng của thành phố Hà Nội đã nhanh chóng kích hoạt và tăng cường hoạt động, kịp thời đáp ứng công tác tuyên truyền và yêu cầu khác của công tác phòng chống dịch hiện nay.
Gia đình bà Nguyễn Thị Quý ở khu nhà trọ cho thuê với hơn 10 phòng, có sự biến động về người đến thuê trọ, học tập và làm việc.
Vì vậy, tổ Covid cộng đồng của phường Mỹ Đình 1 thường xuyên đến tuyên truyền về công tác phòng chống dịch, đặc biệt là việc kịp thời khai báo, cung cấp thông tin khi có người thuê mới đến hoặc những người thuê trọ đi ra khỏi thành phố Hà Nội và trở về.
Mới là nói chung là các bạn ấy bây giờ đều có ý thức hết rồi.
Cho nên là tự các bạn ấy cũng phải giữ cái phong trào chung thôi.
An ninh này thì là tớ thấy tốt, ổn. Vì là tổ dân phố này người ta cũng đi, người ta nhắc nhở thường xuyên mà.
Ngay sau khi có những diễn biến mới của tình hình dịch bệnh, 15 tổ Covid cộng đồng của phường Mỹ Đình 1 đã nhanh chóng được kích hoạt và tăng cường hoạt động.
Mỗi tổ có khoảng 20 thành viên, trong đó cán bộ công an cơ sở là tổ trưởng, đã đi từng ngõ, gõ cửa từng nhà.
Bên cạnh công tác tuyên truyền, hiện nay các tổ này đang thực hiện quyết liệt việc ra soát và quản lý chặt chẽ những người trở về từ vùng dịch.
Tổ covid này thì luôn luôn ứng trực trong vòng 24 trên 24.
Khi có sự việc đột xuất thì sẽ được huy động tất cả mọi người qua công tác nắm tình hình địa bàn.
Cũng như phối hợp với tổ dân phố, các ban ngành đoàn thể, tổ Covid cộng đồng sẽ tiến hành kiểm tra.
Các liên quan đến tất cả các thông báo của Ủy ban nhân dân thành phố, Ủy ban nhân dân quận, nhân dân phường.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Rà soát từng hộ gia đình, điều tra xem xét các tình hình những người nhập cư về địa phương.
Để rà soát kịp thời báo cáo với Ủy ban nhân dân phường cùng với bên trạm y tế để tổ chức rà soát các đối tượng.
Vùng dịch về, trong đó là thành phố Hồ Chí Minh, Bắc Giang và các tỉnh lân cận khác mà trong vùng dịch.
Tổ Covid cộng đồng hoạt động trên tinh thần tình nguyện.
Các thành viên tham gia tổ dù có nhiều người lớn tuổi, song luôn nhiệt tình, trách nhiệm, sẵn sàng hỗ trợ công tác phòng chống dịch.
Và phản ứng nhanh với mọi tình huống bất ngờ của dịch bệnh. Đã là chống dịch như chống giặc thì không biết là giặc dịch đến lúc nào. Thế nên bằng bất cứ mọi giá đêm hôm chỉ cần có người khác mà báo về là chúng tôi lên đường ngay.
Chúng tôi thấy rằng là cái việc giáo dục là vấn đề quan trọng, song tinh thần tự giác và cái việc nhắc nhở anh em là một điều cương quyết. Chúng tôi động viên nhau cố gắng để làm sao nắm được chắc tình hình. Cái quan trọng nhất là nắm bắt được và thông báo kịp thời. Hiệu quả của tổ Covid cộng đồng đã được thể hiện rõ qua những đợt dịch trước đây và trong đợt dịch lần này.
Hàng trăm nghìn tổ Covid cộng đồng trên cả nước đã và đang tiếp tục phát huy tốt vai trò kiểm tra, giám sát, tuyên truyền.
Tổ Covid cộng đồng cũng là cái cánh tay nối dài giúp chúng tôi rất nhiều trong các mảng công tác phòng chống dịch.
Chúng tôi đều có cái đề xuất.
Khen thưởng đối với những tổ Covid cộng đồng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Chúng tôi cũng quan tâm thì vừa rồi cũng đã hoàn thành cái việc tiêm phòng vắc xin covid cho gần 600 thành viên.
Có thể nói tổ Covid cộng đồng là một vũ khí độc đáo trong công tác phòng chống dịch của Việt Nam.
Thể hiện vai trò sức mạnh của nhân dân trong cuộc chiến chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Tạo nên sức mạnh của khối đoàn kết dân tộc với quyết tâm cao thực hiện thắng lợi mục tiêu kép.
Tin an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La.
Đã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng trong quá trình làm nhiệm vụ tại bản Thống Nhất A.
Xã Thôn Mòn, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La vừa phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ số lượng lớn chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Đỗ Văn Thịnh, hiện đang là điều dưỡng tại Bệnh viện Đa khoa huyện Thuận Châu và Quàng Văn Kiên.
Hai đối tượng đều trú tại huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La. Tang vật thu giữ tại chỗ gồm 4 bánh heroin.
Hơn 2.600 viên ma túy tổng hợp, 3 điện thoại di động, một xe máy cùng nhiều vật chứng khác.
Tại cơ quan công an, Kiên và Thịnh khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính.
Tại xã Nậm Ti, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La về để bán kiếm lời.
Khi đang trao đổi mua bán tại bản Thống Nhất A, xã Thôm Mòn, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn các tỉnh, đối tượng Phạm Tuấn Anh ở Vĩnh Hồng.
Bình Giang, Hải Dương vừa bị công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương khởi tố bắt giam.
Từ tháng 2 năm 2021 đến khi bị bắt vào đầu tháng 7, Tuấn Anh đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn các tỉnh Hải Dương, Hưng Yên, Yên Bái. Mặc dù ở Bình Giang, Hải Dương.
Nhưng đối tượng lại sang thị trấn Như Quỳnh, Hưng Yên thuê trọ và sử dụng tên giả, giấy tờ giả để đăng ký thuê trọ.
Đối tượng thường bắt xe khách hoặc xe ôm mang theo vam phá khóa đến địa bàn các tỉnh thành.
Sau đó tìm đến các khu công nghiệp hoặc các khu trọ của công nhân tìm kiếm xe máy sơ hở.
Rồi dùng vam phá khóa thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Với các xe máy trộm cắp được có đầy đủ giấy tờ, Tuấn Anh sẽ mang đi trực tiếp bán cho các hiệu mua bán xe cũ.
Còn với những xe máy không có giấy tờ, Tuấn Anh sẽ đăng trên các trang mua bán xe không giấy tờ để giao bán.
Hiện công an huyện Cẩm Giàng đã làm rõ Tuấn Anh thực hiện 3 vụ trộm cắp xe máy ở Yên Bái, Hưng Yên, Hải Dương.
Và một vụ lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản cũng liên quan đến xe máy trên địa bàn huyện Cẩm Giang.
Tổng số tiền của các vụ việc đã được làm rõ lên đến 100 triệu đồng.
Không chỉ trộm cắp xe máy mà đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản cũng là một trong những loại tội phạm phổ biến nhất.
Hiện nay, tại Hà Tĩnh thời gian gần đây thì tội phạm trộm cắp tài sản nhà dân trên địa bàn tỉnh đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân trong việc bảo quản tài sản, đặc biệt vào các ngày rằm và ngày mùng 1 hàng tháng.
Các gia đình thắp hương cúng bái tổ tiên không đóng cửa phòng thờ để qua đêm nên các đối tượng đã dễ dàng thực hiện hành vi phạm tội.
Mới đây nhất, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt giữ hai đối tượng gây ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh và tỉnh Quảng Bình.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, trong thời gian qua trên địa bàn huyện Kỳ Anh và thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh liên tiếp xảy ra các vụ mất trộm tài sản gồm điện thoại di động.
Máy tính xách tay, xe máy, tiền mặt và một số tài sản khác.
Cụ thể, vào rạng sáng ngày 11 tháng 5 năm 2021, lợi dụng thời điểm gia đình chị Nguyễn Thị Thanh Dùng thắp hương vào các ngày rằm không đóng cửa phòng thờ trên tầng 2.
Các đối tượng đã đột nhập lấy đi 75 triệu đồng và một chiếc điện thoại.
Trước thực trạng đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh đã xác lập chuyên án và phối hợp với Công an huyện Kỳ Anh, Công an thị xã Kỳ Anh.
Các phòng nghiệp vụ và công an tỉnh Quảng Bình để đấu tranh làm rõ.
Chỉ trong thời gian ngắn, ban chuyên án đã xác định được đối tượng gây ra các vụ trộm cắp nói trên là Trần Xuân Thủy và Lê Văn Hữu, đều trú tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh. Thông thường tôi và Lê Văn Hữu.
Trong tỉnh Hà Tĩnh, huyện Kỳ Anh và thị xã Kỳ Anh và các địa bàn lân cận của tỉnh Quảng Bình trộm cắp tài sản, chọn những ngôi nhà của dân sơ hở, cửa không khóa hoặc không có người trông coi. Để thực hiện chót lọt các vụ trộm cắp nói trên, hàng ngày hai đối tượng đi xe máy đến các địa bàn để quan sát tình hình, lựa chọn các mục tiêu để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản. Khi phát hiện mục tiêu, Lê Văn Hữu sẽ tiến hành cảnh giới cho Trần Xuân Thủy đột nhập.
Vâng, 22 chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 đặt ở những nút giao thông quan trọng của thành phố Hà Nội, đặc biệt là tại đường ngang, ngõ tắt, đường nhánh, bến thủy nội địa.
Việc lập các chốt này thì bước đầu đã nhận được sự ủng hộ của đa số người dân.
Tuy nhiên, để phát huy hiệu quả hơn nữa thì việc phối hợp giữa các cơ quan chức năng cần được duy trì, đặc biệt là việc bố trí lực lượng liên ngành trên các tuyến đường bộ và đường thủy nội địa.
Bến phà Bình Minh, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Ngay từ đầu giờ sáng, các lực lượng chức năng đã có mặt tại đây để triển khai công tác phòng chống dịch bệnh trên hoạt động đường thủy nội địa.
Mỗi hành khách đi qua đây đều phải thực hiện khai báo thông tin cá nhân đối với cơ quan y tế.
Đồng thời các phương tiện vận tải hàng hóa cũng phải có đầy đủ điều kiện thì mới tiếp tục được lưu thông.
Mình làm từ chiều hôm qua, tức là ngày 13 tháng.
Bởi vì mình ở Hải Phòng thì thành phố Hải Phòng có chủ trương là ra ngoài tỉnh phải có giấy xét nghiệm âm tính.
Thành ra là mình đi xa thì mình thường.
Thường xuyên là xét nghiệm, cứ hạn 5 ngày một lần là mình phải.
Mình lái xe là mình phải đi xét nghiệm để đảm bảo cái an toàn dịch bệnh cho mình và cho mọi người.
Tại những khu vực bến đò như thế này thì ngoài những công tác kiểm tra về thông tin của những lái xe cũng như là những hành khách mà đi đò.
Thì lực lượng chức năng cũng đặc biệt chú ý đến các phương tiện là có biển số là từ nơi có vùng dịch.
Và những lái xe mà khi qua những bến đò này thì bắt buộc cũng phải có giấy phép xét nghiệm âm tính.
Đối với tất cả các phương tiện xe vận tải hàng mà từ các vùng dịch vào địa bàn Hà Nội mà không có giấy xét nghiệm âm tính.
Thì lực lượng chức năng đã tuyên truyền và đội thanh tra giao thông đường thủy phối hợp với lại cảnh sát giao thông đường thủy nội địa.
Yêu cầu xe đấy quay trở về địa phương, không được phép vào Hà Nội.
Và phải dùng các cái biện pháp khác để vận chuyển hàng hóa vào Hà Nội để đảm bảo an toàn cho cá nhân lái xe cũng như đảm bảo an toàn dịch cho khu vực Hà Nội.
Bên cạnh đó, để đảm bảo công tác phòng dịch trên tuyến đường thủy nội địa, đặc biệt là tại các khu vực bến phà, bến đỏ ngang sông.
Lực lượng chức năng đã tổ chức bố trí lực lượng tại các bến vận chuyển người và phương tiện trên toàn địa bàn thành phố.
Trong đó tập trung cao điểm vào những bến có địa bàn giáp danh với các tỉnh Hưng Yên, Bắc Giang.
Đồng thời tại mỗi chốt như thế này cũng đã lên các phương án xét nghiệm nhanh covid mười chín những trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ.
Khử trùng các trường hợp cần thiết, kiểm tra đối chiếu kết quả xét nghiệm.
Với các cái tình huống đột xuất, giả sử như khách qua đò mà có nhiệt độ tăng cao, thế hoặc có các cái biểu hiện ho, sốt thì lực lượng chức năng kết hợp với lại cơ quan y tế sẽ có các biện pháp xử lý kịp thời tại chỗ. Tôi ghi lại là thông tin về tên tuổi, địa chỉ, nơi đến và nơi đi, phối kết hợp với cả Sở Y tế và chúng tôi đã có những kịch bản trong trường hợp và những cái trường hợp mà chúng tôi nghi ngờ là có dấu hiệu là mắc bệnh Covid, tôi có kịch bản là sẽ đưa đến trung tâm y tế gần nhất để làm các xét nghiệm và làm các bước tiếp theo. Cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người tham gia giao thông cần đặc biệt chủ động các phương án phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là các phương tiện vận tải hành khách, hàng hóa từ 14 địa phương nơi có dịch bệnh.
Đồng thời chấp hành nghiêm các quy định về an toàn giao thông đường thủy nội địa.